Thưa quý vị, trong đêm nay và chiều tối mai, rãnh thấp xích đạo và nhiễu động gió đông tiếp tục mang đến những cơn mưa trái mùa diện giải rác cho các tỉnh thành Nam Bộ.
Mưa không lớn, tập trung chủ yếu ở khu vực ven biển nhưng nó cũng làm giảm tình trạng hanh khô và ô nhiễm.
Nền nhiệt ở Nam Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, dãnh thấp xích đạo và gió đông chỉ ảnh hưởng yếu đến các tỉnh phía Nam Tây Nguyên như Đắk Nông hay Lâm Đồng.
Khiến cho các tỉnh này vào ngày mai sẽ có mây nhiều, nắng yếu.
Còn nền nhiệt phổ biến ở hầu khắp khu vực sẽ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng chịu ảnh hưởng của rìa phía bắc của rãnh xích đạo và nhiễu động gió đông nhưng yếu hơn.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, khu vực này vẫn duy trì tình trạng mây nhiều và có mưa giải rác về đêm và sáng.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở ra đến Thanh Hóa nằm ngoài vùng tác động của rãnh thấp xích đạo và gió đông.
Nên trời nhiều mây, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm thì có sương mù nhẹ.
Trưa vào chiều mai, ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên mức từ 24 cho đến 26 độ.
Còn khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng không nhỉnh hơn nhiều, giao động ở mức từ 25 đến 28 độ.
Ngược ra phía bắc, khối không khí lạnh suy yếu.
Miền Bắc đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và sáng sớm mai cần lưu ý tới hiện tượng sương mù làm tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như là vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc giảm mức cấp 4, cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông cũng như khu vực của huyện đảo Trường Sa, gió nhẹ nhưng vẫn còn có mưa rông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.